Trong khi đó, ở phía nam ngày hôm nay, dãnh thấp xích đạo tiếp tục hoạt động và ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thuộc Nam Bộ.
Khu vực Nam Bộ vẫn sẽ có mưa rào và rông xảy ra nhiều nơi và các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ sẽ là những nơi có mưa vừa mưa to.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở đây chỉ từ 30 cho đến 32 độ. Trong khi ở các tỉnh miền Đông có mức nhiệt nhỉnh hơn là từ 32 cho đến 33 độ.
Còn đối với các tỉnh Tây Nguyên, rãnh thấp xích đạo chỉ tác động đến khu vực phía Nam hai tỉnh là Đắk Nông và Lâm Đồng.
Và gây mưa giải rác về chiều và tối.
Các khu vực còn lại của Tây Nguyên như Con Tum, Gia Lai và Đắk Lắc không chịu ảnh hưởng của rãnh xích đạo nên không mưa, trời nắng, nhiệt độ cao 29 ba 31 độ.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, cường độ gió Đông Bắc có xu hướng giảm dần xuống còn mức cấp 5, sáng nay còn có lúc cấp 6.
Tuy nhiên sóng biển vẫn còn cao ở mức từ 2 đến 3 mét khiến cho tình trạng biển động vẫn duy trì.
Trong khi đó, ở các vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau cho đến Kiên Giang, cũng như là khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Vì thế mưa rào và rông xuất hiện rải rác, khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km, kèm theo nguy cơ cao về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.